Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc xe Thành Bưởi gây tai nạn trên quốc lộ 20, tài xế Hoàng Văn Tính và Phó Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi bị truy tố tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ và điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường.
Bộ. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán, tài xế Hoàng Văn Tính, sinh năm 1986, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, bị cáo buộc vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ thuộc trường hợp làm chết 3 người trở lên và gây tổn hại cho sức khỏe của 3 người trở lên mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 201.
nhân dân huyện định quán tài xế hoàng văn tính sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu quê tỉnh thừa thiên huế bị cáo buộc vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ thuộc trường hợp làm chết ba người trở lên và gây tổn thương của những người này từ hai trăm linh một trở lên mà tổn thương của những người này từ hai trăm linh một trở lên

Dự kiến phiên tòa sẽ được Tòa án Nhân dân huyện Định Quán đưa ra xét xử vào sáng ngày 16 tháng 5 tới.
Liên quan đến vụ việc chiếc xe khách biển số 50F00483 của nhà xe Thành Bưởi gây tai nạn trên quốc lộ 20 tỉnh Đồng Nai ngày 30 tháng 9 từng nhiều lần chạy quá tốc độ.
Theo dữ liệu giám sát hành trình GPS từ Cục Đường bộ Việt Nam, trong 3 tháng 5, 6, 7 năm 2023, xe này chạy quá tốc độ 496 lần.
Cụ thể tháng 5 năm 2023, xe vượt quá tốc độ 321 lần, tháng 6 là 114 lần và tháng 7 là 61 lần.
Theo quy định về xử lý vi phạm tốc độ từ dữ liệu GPS, một tháng nhà xe vi phạm quá 5 lần trên 1.000 km, không tính các trường hợp vi phạm tốc độ dưới 5 km/h, sẽ bị tước phù hiệu.
Trên cơ sở vi phạm từng tháng, xe 50F 00483 bị tước phù hiệu 3 lần.
Sau vụ tai nạn giữa xe khách Thành Bưởi với xe 16 chỗ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, Đồng Nai.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam tài xế Hoàng Văn Tính để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Từ ngày 5 tháng 10 năm 2023, đoàn kiểm tra của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã kiểm tra việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo quy định pháp luật đối với nhà xe Thành Bưởi.
Về kết quả xử lý vi phạm qua thiết bị giám sát hành trình, trong 9 tháng đầu năm 2023, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã thu hồi 246 phù hiệu của các xe.
Của nhà xe Thành Bưởi vì vi phạm tốc độ.
Theo xác định của Công an huyện Định Quán, trước khi gây tai nạn, lái xe Hoàng Văn Tính đã bị giữ bằng lái 3 tháng do lỗi vi phạm tốc độ.
Bằng lái bị tạm giữ cũng đồng nghĩa với việc tài xế không được lái xe trên đường cho đến khi nào hết thời hạn và giải quyết xong vi phạm.
Đây là điều sơ đẳng mà bất kỳ một tài xế chuyên nghiệp nào cũng phải biết. Dĩ nhiên các chủ xe càng phải biết rất rõ điều đó.
Thông tư 12 năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về việc tổ chức quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ đã quy định rõ.
Trước khi thực hiện nhiệm vụ vận chuyển, người trực tiếp điều hành hoạt động vận tải của doanh nghiệp, hợp tác xã hoặc cán bộ quản lý của đơn vị kinh doanh vận tải.
Và người lái xe phải thực hiện các nội dung công việc như kiểm tra giấy phép người lái xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Giấy chứng nhận đăng ký xe, lệnh vận chuyển.
Thế nhưng các chủ nhà xe Thành Bưởi lẫn tài xế Hoàng Văn Tính dường như không quan tâm đến việc mình đang bị giam bằng lái và không được phép tham gia giao thông với tư cách là một lái xe.
Tai nạn thảm khốc đã xảy ra như một tất yếu.
Trong câu chuyện này, tài xế có lỗi lớn nhưng chủ xe không thể chối bỏ trách nhiệm khi trực tiếp quản lý nhân viên của mình hàng ngày.
Trước đây chạy xe ẩu như tài xế Hoàng Văn Tính nói trên được nhiều người gọi là quan tài bay vì khi đi trên những chiếc xe này.
Hành khách chỉ việc nhắm mắt phó thác sinh mệnh mình cho tài xế.
Tranh giành khách, lạng lách đánh võng, phóng nhanh vượt ẩu, bất chấp luật lệ giao thông, đó là những gì mà khách đi trên đường vẫn thường gặp.
Chuyện này xảy ra từ 15 đến 20 năm trước, nhưng kể từ khi ngành giao thông đưa ra những quy định nghiêm ngặt cho cả tài xế lẫn chủ xe.
Thì tài xế điều khiển những quan tài bay ấy không thể tự tung tự tác một mình mà còn có sự trợ sức của chủ xe lẫn lực lượng chức năng giám sát trên đường.
Khi chiếc xe được gắn thiết bị giám sát hành trình, các lái xe không thể qua mặt được chủ xe trên suốt hành trình từ điểm xuất phát đến điểm đỗ cuối cùng.
Toàn bộ hành trình của chiếc xe đều được thiết bị giám sát ấy ghi lại, không sót một động thái nào của xe lẫn tài xế.
Sau mỗi chuyến đi, các kiểm tra viên của nhà xe sẽ kiểm tra hệ thống kết nối hộp đen của từng chiếc xe để xem xét các lỗi mà tài xế vi phạm trên đường, rồi đưa ra các chế tài.
Nhiều hãng xe có những biện pháp rất nghiêm khắc để xử lý những lỗi mà tài xế vi phạm như chạy quá tốc độ, đậu đỗ dọc đường không đúng nơi quy định, chở quá số người trên xe.
Các chủ xe phạt rất nặng, thậm chí trừ hết số tiền lương mà tài xế đó vi phạm theo quy định của nhà xe.
Chính vì sự nghiêm khắc như vậy nên tài xế các nhà xe đó luôn chấp hành nghiêm các quy định.
Vì có chạy nhanh hoặc bắt được khách dọc đường thì lái xe cũng không được thêm đồng nào mà còn bị phạt, nên chả ai dại mà chạy quá tốc độ, phóng nhanh vượt ẩu hoặc đón trả khách không đúng quy định cả.
Cũng với thiết bị giám sát hành trình ấy, các thông tin liên quan cũng được ngành giao thông cùng lúc ghi nhận bằng hệ thống công nghệ để làm căn cứ xử lý vi phạm.
Trở lại với nhà xe Thành Bưởi, báo cáo của Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, từ đầu năm đến tháng 10 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh này đã xử lý 8 trường hợp lái xe của nhà xe Thành Bưởi vi phạm tốc độ và hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng của nhà xe này gây ra trên quốc lộ 20.
Có thiết bị giám sát hành trình gắn trên mỗi xe, có camera giám sát được lắp đặt khá nhiều trên toàn tuyến đường để xử lý phạt nguội.
Ấy vậy mà tài xế hãng xe vẫn liên tục vi phạm thì kể cũng lạ.
Nếu chủ xe chấp hành đúng pháp luật, phạt nặng các tài xế vi phạm quy định thì chắc chắn sẽ hạn chế tối đa những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng như vừa rồi.
Nếu lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông có trách nhiệm hơn thì chắc chắn tài xế Hoàng Văn Tính làm sao có thể ôm vô lăng chở theo hàng chục hành khách để rồi gây tai nạn khi bằng lái của anh ta đã bị tước trước đó.

Quốc lộ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang quá tải, không có giải phân cách, nhất là quốc lộ 20 có quá nhiều bất cập về giao thông. Ban giám đốc Công an tỉnh tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh và Cục Đường bộ 4 Bộ Giao thông Vận tải để khắc phục bất cập tại quốc lộ 20.